Để chủ động kiểm soát, tăng cường phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tỉnh Phú Yên đã lập 7 chốt kiểm soát người và phương tiện tại các cửa ngõ ra vào địa bàn.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Gần 5 giờ sáng nay, ngày 29 tháng 3, tại chốt kiểm soát huyện Đông Hòa trên quốc lộ 1.
Cửa ngõ phía Nam vào tỉnh Phú Yên, lực lượng chức năng đã kiểm tra hàng chục lượt xe khách giường nằm.
Để hành khách khai báo y tế.
Con anh em mà ai có cái triệu chứng gì thì phải khai đỡ chi đỡ nhà nước biết cho nó yên tâm.
Ngoài chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 phía Nam, tỉnh Phú Yên còn bố trí 6 chốt kiểm soát khác.
Ở thị xã Sông Cầu, Vũng Rô và các huyện miền núi Đồng Xuân, Sơn Hòa, Sông Hinh.
Tại các chốt, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Phú Yên bố trí đầy đủ nhân viên y tế.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ để bảo đảm tiếp nhận và xử lý thông tin.
Xe cứu thương, phòng cách ly giã chiến, nước sát khuẩn, khẩu trang y tế cũng được tập kết và trang bị đầy đủ.
Hướng dẫn nhà xe, phát cho từng người và điền vào cái mẫu này.
Trong đó cái mẫu này tương đối đầy đủ các cái thông tin về hành khách trên xe.
Như là nơi đi, nơi đến, số điện thoại, rồi số xe, số ghế.
Và trong thời gian vừa qua, 14 ngày qua.
Có sinh hoạt ở những nơi đâu, họ điền vào có sốt, có ho, có khó thở.
Thì có một bộ phận làm việc nhà xem có thể là mời người ra xuống đến chúng tôi có bố trí địa điểm cách ly.
Và có cái hướng xử lý tiếp theo.
Trước mắt trong ngành y tế là làm sao phải đảm bảo được cái an toàn cho anh em tác nghiệp.
Bên cạnh việc thành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh ở các vùng giáp danh.
Và tăng cường các biện pháp phòng chống tại bến xe.
Nhà ga tàu hỏa, tuyến xe buýt.
Ngày 29 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã phát đi công văn hỏa tốc.
Yêu cầu người đứng đầu các sở, ban ngành các huyện, thị xã, thành phố chỉ đạo cấp xã và thôn buôn.
Khu phố bám sát địa bàn, kịp thời nắm bắt thông tin và lập danh sách.
Đối với các trường hợp người từ ngoài tỉnh về Phú Yên và lưu trú trên địa bàn.
Yêu cầu khai báo y tế bắt buộc theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, đến hết ngày 28 tháng 3.
Địa phương chưa ghi nhận trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.